Nhân dịp đầu xuân năm mới, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp đã có buổi thăm và làm việc với.
Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp, Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Agribank và Tổng công ty Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho rằng, mặc dù thời gian thành lập rất ngắn.
Song sự ra đời của Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp đã được bình chọn.
Là một trong những sự kiện nổi bật của năm 2018.
Phó Thủ tướng đề nghị năm 2019, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Cần tập trung tái cơ cấu toàn diện, nâng cao hiệu quả các tập đoàn, tổng công ty đã tiếp nhận.
Thực hiện cùng lúc hai nhiệm vụ, một mặt tạo ra năng lực sản xuất mới.
Mặt khác giải quyết các tồn đọng cũ của các dự án, doanh nghiệp kinh doanh kém hiệu quả.
Hoặc không còn khả năng hoạt động nhưng chưa xử lý được.
Để năm 2019 hoàn thành các chỉ tiêu đã giao cho các tập.
Đoàn, tổng công ty.
Thăm và làm việc tại Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam Agribank.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao những nỗ lực của tập thể cán bộ ngân hàng.
Trong năm 2018 đã thực hiện tốt vai trò chủ đạo, ủng hộ giúp đỡ nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Góp phần quan trọng vào quá trình thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Thời gian tới, Agribank cần tiếp tục giữ vai trò chủ đạo trong tam nông.
Phối hợp với ngân hàng chính sách.
Để có những chính sách tín dụng tốt nhất cho các đối tượng được vay theo quy định.
Cũng như mở rộng các đối tượng cho vay nhằm đẩy mạnh sản xuất nông nghiệp hiệu quả.
Góp phần quan trọng vào việc đẩy lùi tín dụng đen.
Cũng trong chương trình làm việc đầu năm mới, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã có buổi làm việc.
Với Tổng công ty Viễn thông Việt Nam VNPT.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, hòa chung sự phát triển của cuộc cách mạng công nghệ 4.0 trên thế giới.
VNPT cần nỗ lực nhiều hơn nữa để phấn đấu.
Trở thành nhà cung cấp dịch vụ số hàng đầu tại Việt Nam vào năm 2030.
Và trung tâm giao dịch số tại Đông Nam Á và châu Á vào năm hai nghìn.
Ngay trong năm nay, VNPT sẽ tiến hành thử và áp dụng công nghệ 5G.